chính sự đồng cảm về tuổi tác giúp bà ngọc biết rằng mình nên dạy như thế nào để các học viên cao tuổi đều dễ hiểu và dễ học

đấy là một cái lý do mà những người cao tuổi rất nên đi học
Với tiếng nhạc du dương hòa cùng những tiếng cười giòn giã của các học viên.
Lớp đàn này chính là cách để người cao tuổi khám phá thêm những điều thú vị trong cuộc sống.
Vừa khỏe lại vừa vui, ở tuổi xế chiều, có lẽ họ cũng không mong cầu điều gì lớn lao hơn.